Về việc tăng thời hạn cho vay vốn đối với hộ mới thoát nghèo lên tới 10 năm.
Đây là đề xuất của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tại dự thảo quyết định sửa đổi, bổ sung.
Một số điều của quyết định số 28 của Thủ tướng Chính phủ về tín dụng đối với hộ mới thoát nghèo.
Theo quyết định 28 năm 2015, thời hạn cho vay do Ngân hàng Chính sách Xã hội và hộ mới thoát nghèo.
Thỏa thuận trên cơ sở chu kỳ sản xuất kinh doanh và khả năng trả nợ của khách hàng.
Nhưng không quá 5 năm. Về quy định này, dự thảo đề xuất sửa đổi như sau.
Thời hạn cho vay do Ngân hàng Chính sách Xã hội và hộ mới thoát nghèo thỏa thuận trên cơ sở.
Chu kỳ sản xuất kinh doanh và khả năng trả nợ của khách hàng nhưng không quá 10 năm.
Như vậy, thời hạn cho vay được đề xuất tăng lên gấp đôi từ 5 năm lên tới 10 năm.